Tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe ô tô 5 chỗ chạy với tốc độ khá cao đã tông thẳng vào đuôi xe cần cẩu đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Khiến chiếc xe bị găm thẳng vào gầm xe tải cầu, đầu xe biến dạng hoàn toàn, hai người trên xe thoát chết nhưng cũng bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng nay trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 1, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Thông tin ban đầu, nam tài xế tên Tuấn, 33 tuổi, chú Bình Phước, điều khiển xe ô tô loại 5 chỗ.
Mang biển số 93A 26633, trên xe chở một phụ nữ 36 tuổi lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn khu phố 1 phường Tiến Thành, chiếc xe chạy với tốc độ khá cao, bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe tải cẩu mang biển số 93C.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước. Cú tông mạnh đã khiến toàn bộ phần đầu xe bị găm dính vào đuôi xe tải, biến dạng hoàn toàn.
Tài xế Tuấn và người phụ nữ ngồi trên xe thoát chết trong gang tấc nhưng đã bị thương nặng, phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
cảnh sát giao thông công an tỉnh bình phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn